Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh Đại học Quốc gia Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với báo Tiền Phong chủ trì tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ với chủ đề Ánh lửa từ trái tim.
Chương trình diễn ra trong không khí xúc động của các thương bệnh binh đến từ trung tâm điều dưỡng của các tỉnh Hà Nam.
Bắc Ninh, Thái Bình, Nghệ An cùng với sự tri ân của hơn 2.000 thanh niên sinh viên thủ đô. Rất sung sướng.
Rất tự hào vì sao chúng tôi trong chiến đấu bảo vệ Tổ quốc và đến hôm nay để được hưởng cái không khí này, và nhất là nhìn lên lớp trẻ có sức khỏe, có trí tuệ và rất là tin tưởng ở các cháu. Chúng tôi là rất tin tưởng vào cái thế hệ thanh thiếu niên Việt Nam, rất mong các cháu sẽ hoàn thành được cái chương trình học tập.
Và hoàn thành được cái nhiệm vụ xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Mục đích và ý nghĩa khi chúng tôi tổ chức chương trình này là.
Cái thứ nhất là bày tỏ cái lòng kính trọng, lòng biết ơn, lòng tri ân của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Của báo Tiền Phong là cơ quan trung ương của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Của các bạn trẻ hiện nay đối với các bác thương binh, các gia đình chính sách.
Và cái điều thứ hai là chúng tôi muốn truyền cái ngọn lửa, cái ánh lửa từ trái tim.
Cái ngọn lửa lý tưởng, cái ngọn lửa của niềm tin tất thắng của các bác tới cái thế hệ trẻ ngày nay.
Chương trình giao lưu văn nghệ Ánh lửa từ trái tim thể hiện lòng biết ơn sâu sắc.
Tình cảm yêu thương của thế hệ trẻ hiện nay với lớp cha anh đã hy sinh vì độc lập tự do của đất nước.
Qua đó phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc.